Nhân viên bảo vệ công ty cao su Phú Riềng phát hiện hàng chục tấn rác thải đổ trộm trong vườn cao su.
Thuộc địa bàn thôn Tân Phú, xã Bù Nho.
Hôm nay, Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an xã Bù Nho.
Đang lập biên bản xử lý, trích xuất camera, truy tìm phương tiện gây ra vụ đổ trộm rác thải nói trên.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định có khoảng 20 tấn rác thải đủ các loại.
Như đồ bảo hộ, chai nhựa, can lọ được đổ chất đống giữa vườn cao su cao khoảng 2 mét.
Dài hàng chục mét, cách khu dân cư khoảng 1 km.
Các loại rác thải đang phân hủy bốc mùi hôi thối lan rộng cả một khu vực.
Gây ảnh hưởng nặng nề đến môi trường và sức khỏe của người dân.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản hiện trường, trích xuất camera xung quanh khu vực.
Để truy tìm phương tiện và xử lý theo quy định của pháp luật.